Chỉ trong một tuần trung tuần tháng 4 vừa qua đã có tới 2 ca mắc viêm não mô cầu, khiến nhiều người phải cách ly và uống thuốc điều trị dự phòng.
Mặc dù là bệnh tản phát ít khi thành dịch, thế nhưng đây lại là căn bệnh vô cùng nguy hiểm, thậm chí nếu không điều trị kịp thời thì nguy cơ tử vong rất nhanh.
Khác với viêm não thông thường, viêm não mô cầu là một bệnh truyền nhiễm cấp tính do vi khuẩn não mô cầu gây ra.
Mặc dù những năm gần đây ghi nhận số ca bệnh không nhiều, nhưng viêm não mô cầu là bệnh có thể dẫn tới tử vong hoặc để lại nhiều di chứng nặng, đặc biệt lây lan nhanh qua đường hô hấp nên luôn được cảnh báo nguy hiểm.
Bệnh nhân thậm chí có thể tử vong ngay trong vòng 24 giờ khỏi bệnh.
mặc dù những năm gần đây ghi nhận số ca bệnh không nhiều nhưng viêm não mô cầu là một bệnh truyền nhiễm cấp tính do vi khuẩn không nhiều đặc biệt lây lan nhanh qua đường hô hấp nên luôn được cảnh báo nguy hiểm
Nôn, cứng gáy, mệt mỏi, có thể có đau họng, chấm hay mảng xuất huyết, ban xuất huyết hình sao hoặc có thể có mụn nước, cần đến ngay cơ sở y tế để được điều trị kịp thời.
mặc dù là bệnh tàn phát thế nhưng lại rất nguy hiểm nếu mắc phải tiêm phòng vaccine cũng là cách phòng người hiệu quả nhất viêm não mô cầu

Tiêm vaccine phòng ngừa, các chuyên gia cũng khuyến cáo người dân thường xuyên rửa tay bằng xà phòng, xúc miệng họng bằng các dung dịch sát khuẩn mũi họng thông thường, đảm bảo vệ sinh nơi làm việc thông thoáng và đặc biệt không tự ý điều trị tại nhà nếu thấy có dấu hiệu nghi viêm não mô cầu.